Kính thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm vừa có văn bản gửi các bệnh viện trực thuộc trên địa bàn.
Bao gồm các bệnh viện điều trị COVID-19 theo yêu cầu tuân thủ hướng dẫn.
Chẩn đoán và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện thực hiện nghiêm hướng dẫn về điều trị.
Và dự phòng rối loạn đông máu hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cần xét nghiệm và dựa vào lâm sàng để phân tầng nguy cơ huyết khối tĩnh mạch.
Và điều trị theo hướng dẫn.
Theo Sở Y tế, thực tế đã có trường hợp người bệnh covid mười chín.
Bệnh diễn tiến rất nhanh, dẫn đến suy hô hấp và tử vong.
Do đó khi chuyển tuyến cần theo dõi sát tình trạng hô hấp của người bệnh.
Để kịp thời sơ cứu trên đường chuyển.
Cho bệnh nhân covid mười chín thở oxy qua canula mũi trên đường chuyển tuyến.
Nếu người bệnh có triệu chứng hoặc không có triệu chứng nhưng có tổn thương phổi.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thành phố được giao kết nối với các bệnh viện.
Được phân công điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tham gia vào nhóm chuyên gia điều trị covid mười chín của thành phố.
Để trao đổi chuyên môn và thống nhất hướng xử trí.
Đối với các trường hợp nặng, kịp thời báo cáo sở y tế.